Cả đường dây ma túy xuyên quốc gia gồm đối tượng vượt biên sang Lào nhập hàng đến đối tượng vận chuyển, đối tượng tiêu thụ đã bị cán bộ cảnh sát chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa hốt trọn.
Với danh nghĩa là chủ tiệm tạp hóa, cầm đồ, chủ tiệm nail, các đối tượng đã tạo cho mình một vỏ bọc hoàn hảo.
Ba trùm ẩn danh.
Ở thành phố Thanh Hóa, bà trùm Tống Thị Bích, tức Phương Lâm, sinh năm 1972, trú tại phố Lê Lai, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, hầu như chưa có tỉ vết gì.
Bà Bích ở số nhà 333 Lê Lai, ngôi nhà rất đẹp với mặt tiền rộng thênh thang, mặt đường từ thành phố Thanh Hóa đi Sầm Sơn.
Một phần mặt tiền, bà Bích mở tiệm tạp hóa, phần còn lại cô ta mở tiệm cầm đồ cho vay tài chính nên giàu có nhất nhì khu phố.
Mọi người ai cũng nghĩ sự giàu có của cô ta là nhờ vào kinh doanh.
Không ai biết cửa hàng chỉ là tấm bình phong che giấu chân tướng bà trùm ma túy.
Bích còn có tên là Phương, chồng cũ tên là Lâm nên người dân trong vùng thường gọi là Phương Lâm.
Sau khi ly hôn, Bích cặp và sống như vợ chồng với Trần Quang Tiến, sinh năm 1973, trú phố Lê Hoàn, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Trần Quang Tiến, hay còn gọi là Tiến Kiều, là đối tượng hình sự.
Cán có nhiều tiền án tiền sự, cực kỳ côn đồ, hung hãn nên ai cũng sợ.
Đặc biệt để lấy le và dằn mặt các đối tượng khác, Tiến luôn kè kè khẩu súng.
Chính vì có sự bảo kê của Tiến nên tiệm cầm đồ cho vay tài chính của bà Bích làm ăn phát đạt, không con nợ nào dám ho he hay bùng tiền của bà Bích.
Tiến cũng chính là đối tượng cảnh giới bảo kê cho bà Bích trong các hoạt động mua bán ma túy.
Dù vỏ bọc của bà trùm Tống Thị Bích chắc chắn như vậy.
Nhưng cũng không qua mắt được các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Thanh Hóa.
Vì qua công tác nắm tình hình, các anh phát hiện Bích có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Chuyên nhập hàng từ biên giới về bán buôn cho các đối tượng ở thành phố Thanh Hóa và các huyện lân cận.
Dưới vỏ bọc là chủ tiệm cầm đồ, Tống Thị Bích đã câu kết với một số đối tượng cộm cán.
Có tiền án về tội mua bán vận chuyển ma túy trên địa bàn thành phố Thanh Hóa và huyện Mường Lát, Thanh Hóa.
Hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy khép kín từ Lào qua các đường tiểu mạch trên tuyến biên giới từ Mường Lát.
Sau đó vận chuyển về thành phố Thanh Hóa tiêu thụ.
Các đối tượng trên biên giới sẽ gửi hàng về thành phố cho Bích bằng xe khách.
Để tránh bị phát hiện, cô ta không bao giờ trực tiếp nhận hàng.
Mà thuê Nguyễn Thị Nhật Lệ, sinh năm 1977 ở Phú Thọ 1.
Phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, làm nhiệm vụ lấy hàng mang về cho mình.
Lệ có tiệm nail trong chợ Tây Thành, rất đông khách, thuê nhiều người làm.
Thi thoảng mới trực tiếp làm cho khách quen.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là vỏ bọc để che giấu việc giàu có từ ma túy của đối tượng này.
Mỗi khi Bích yêu cầu, Lệ sẽ đi lấy ma túy về nhà đưa cho Bích và thực hiện các công việc khác mà bà trùm yêu cầu.
Thực hiện sáng kiến phòng tuyến ba lớp.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Công an Thanh Hóa đã phối hợp với Công an Hủa Phăn, Lào cùng ngăn ngừa ma túy thẩm lậu vào Việt Nam.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức điều tra cơ bản.
Xác định các tụ điểm về ma túy của Lào và các đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng phía Việt Nam.
Trên cơ sở đó, thường xuyên trao đổi thông tin cho phía Lào để phát hiện sớm.
Hỗ trợ Lào để tác chiến từ xa và nắm thông tin các hoạt động, âm mưu phương thức của các đối tượng.
Có ý định hoặc đang trong giai đoạn chuẩn bị vận chuyển ma túy sang biên giới.
Để phối hợp với các lực lượng chức năng của nước bạn Lào.
Ngăn chặn bắt giữ, hỗ trợ lực lượng của Lào trong việc tuyên truyền.
Vận động người dân xóa bỏ việc trồng cây có chất ma túy.
Công tác này đã đem lại hiệu quả rõ rệt, đặc biệt trong chuyên án này bởi qua điều tra, cơ bản nắm tình hình.
Công an Thanh Hóa phát hiện đối tượng người Việt Nam là Hà Văn Khôi.
Sinh năm 1972, người dân tộc Thái ở thị trấn Mường Lát.
Có biểu hiện thường xuyên vượt biên sang Lào để mua hàng trắng đưa về Việt Nam.
Khôi là đối tượng có hai tiền án về ma túy, lợi dụng việc quen biết với các đối tượng bên Lào.
Nên đã trực tiếp móc nối, giao dịch mua ma túy rồi chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Để tránh bị phát hiện, hắn thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn cất giấu ma túy.
Nhà của Khôi cách biên giới chưa đến 10 km nên hắn rất thông thạo địa bàn.
Có nhiều vị trí cất giấu, thậm chí tiêu hủy hàng nếu bị phát hiện.
Sau khi đưa ma túy về Việt Nam, Khôi giao cho vợ là Hà Thị Pớt.
Sinh năm 1979, chia nhỏ đóng gói, giấu trong hàng hóa thông thường để gửi về xuôi cho Tống Thị Bích.
Con gái Khôi và Pớt là Hà Thị Hồng, sinh năm
1996, trú ở phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa, có nhiệm vụ nhận tiền rồi chuyển cho bố mẹ.
Được biết, Hồng rất xinh đẹp, nổi tiếng là hoa khôi trong vùng.
Nhờ mua bán ma túy nên Khôi, Pớt giàu có ở địa phương.
Hỗ trợ tiền cho con gái mua nhà ở thành phố Thanh Hóa.
Hồng mới lấy chồng ở thành phố và hiện đang mang thai.
Dù vậy, cô ta vẫn tích cực tham gia vào đường dây ma túy của bố mẹ.
Vẫn tiếp tục tính toán tiền hàng giao nhận với Nguyễn Thị Nhật Lệ.
Và trở thành mắt xích khép kín trong đường dây này.
Xác định đối tượng Cung ở biên giới, đối tượng Cầu ở thành phố.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khớp nối thông tin, xác định.
Đây là một đường dây hoàn chỉnh khép kín để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Nên đã báo cáo giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Cho lập chuyên án, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh triệt phá.
Theo đó, hàng tháng trời, các trinh sát điều tra viên bám địa bàn, đối tượng ngược xuôi.
Hơn 300 km từ biên giới Mường Lát về xuôi để thu thập tài liệu chứng cứ.
Thượng tá Lê Khắc Minh, trưởng phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy cho biết, Giám đốc thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh rất sát sao, quan tâm công tác chuyển hóa địa bàn Mường Lát.
Đấu tranh với các đối tượng ma túy trên tuyến biên giới.
Với phương châm bám nghiện, chặn cung, chặn cầu.
Để đấu tranh các điểm, tụ điểm, đường dây.
Huy động toàn lực lượng phòng chống ma túy của tỉnh.
Tham gia đấu tranh do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy làm tư lệnh.
Thực hiện nhiều biện pháp công tác để phát hiện.
Lập các chuyên án chung giữa các đơn vị để phối hợp đấu tranh.
Trong đường dây ma túy này, các đối tượng hoạt động rất tinh vi.
Theo nhiều tuyến, địa bàn khác nhau.
Trải dài từ biên giới Lào qua huyện Mường Lát về thành phố Thanh Hóa.
Chúng chia ngắn và thường xuyên thay đổi các cung đường để vận chuyển.
Che giấu dưới nhiều loại hàng hóa khác nhau.
Đặc biệt, để tránh bị phát hiện.
Chúng thường xuyên sử dụng các mạng xã hội để liên lạc, gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Thượng tá Lê Khắc Minh cho biết.
Sau khi xác định chính xác thủ đoạn hành vi của các đối tượng.
Ban chuyên án đã quyết định phá án.
Theo đó, Thiếu tướng Trần Phú Hà, Giám đốc Công an tỉnh.
Đại tá Dương Văn Tiến, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Đã chỉ đạo các lực lượng đồng loạt tổ chức các mũi công tác để đấu tranh.
Bắt giữ tất cả đối tượng trong đường dây.
Ban chuyên án đã chia thành 4 mũi tấn công do cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Mường Lát, công an thành phố Thanh Hóa.
Và các đơn vị nghiệp vụ tổ chức bám các địa bàn để thực hiện nhiệm vụ công tác.
Mũi bắt chính tại nhà bà trùm Tống Thị Bích do trực tiếp Thượng tá Lê Khắc Minh chỉ huy.
Mũi bắt đối tượng giao nhận hàng tay sai cho bà Bích là Nguyễn Thị Nhật Lệ.
Do Thượng tá Lê Đình Anh, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chỉ huy.
Để bắt giữ các đối tượng thành công, an toàn, ban chuyên án đã tính toán rất kỹ các phương án.
Đặc biệt là bắt đối tượng Bích và Tiến Kiều vì đây là những đối tượng chính, thủ đoạn rất tinh vi.
Tiến côn đồ hung hãn, có hung khí nóng, sẵn sàng chống trả đến cùng nếu bị bắt giữ.
Vì vậy ban chuyên án phải tính toán bắt thế nào để đảm bảo an toàn nhất.
Không để đối tượng có cơ hội chống trả.
Khi Tiến đi ra ngoài, thường mang theo vũ khí, ở nhà thì thường để trên đầu giường ở tầng 2.
Để dễ lấy, dễ sử dụng nếu bị bắt giữ.
Vì vậy, chúng tôi phải tính toán làm sao để khớp nối tất cả các mắt xích, bắt giữ được các đối tượng.
Nhưng phải đảm bảo an toàn, thu được tang vật, vũ khí.
Thượng tá Lê Khắc Minh chia sẻ.
Đúng 12 giờ trưa ngày 19 tháng 11 năm 2022, sau lệnh tấn công của trưởng ban chuyên án.
Đồng loạt các mũi trinh sát đã tấn công, bắt giữ đối tượng.
Mũi trinh sát do Thượng tá Lê Đình Anh chỉ huy triển khai trước.
Bắt quả tang Nguyễn Thị Nhật Lệ.
Vừa nhận hàng từ xe khách đang mang về cho Tống Thị Bích.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Mũi trinh sát do Thượng tá Lê Khắc Minh chỉ huy đã giám sát chặt chẽ nơi ở của Tống Thị Bích và Trần Quang Tiến.
Chọn đúng thời cơ Tiến và Bích đang ở tầng 1, cách vị trí giấu súng và các hung khí khá xa.
Bất ngờ ập vào bắt giữ cả hai khiến chúng không kịp trở tay.
Khám xét nhà Bích, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng.
Một bình xịt hơi cay, 20.000 đô la Mỹ, 593 triệu đồng, hai ô tô và nhiều hung khí nguy hiểm.
Mũi trinh sát thứ ba khống chế, bắt giữ Hà Thị Hồng tại phường Quảng Thắng.
Mũi trinh sát ở Mường Lát có nhiệm vụ bắt giữ Hà Văn Khôi và Hà Thị Pớt.
Hốt trọn đường dây trong sự ngỡ ngàng của chúng.
Ngày 22 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với 5 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Các bị cáo đưa ra xét xử gồm Nguyễn Thị Nhật Lệ, sinh năm 1977.
Trú tại phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Hà Thị Bớt sinh năm 1979, Hà Văn Khôi sinh năm 1972 là chồng của Bớt.
Hà Thị Hồng sinh năm 1996, là con gái của Khôi và Pớt.
Cùng trú tại thị trấn Mường Lát, huyện Mường Lát.
Và Tống Thị Bích, sinh năm 1972, trú tại phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo cáo trạng, vào khoảng 12 h ngày 19 tháng 11 năm 2022.
Tại khu vực đường Đình Lễ thuộc phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa và công an phường Lam Sơn.
Bắt quả tang Nguyễn Thị Nhật Lệ mua một bánh heroin và một bánh hồng phiến.
Có khối lượng 854,27 gram, gồm 345,77 gram heroin và 508,50 gram methamphetamine.
Mở rộng điều tra xác định, Lệ đã mua số ma túy trên của vợ chồng Hà Thị Pớt.
Và Hà Văn Khôi để bán cho Tống Thị Bích.
Trước đó, Nguyễn Thị Nhật Lệ đã nhận số tiền 70 triệu đồng đặt cọc của Tống Thị Bích.
Sau đó, Lệ liên hệ và đặt cọc số tiền 60 triệu đồng qua Hà Thị Hồng.
Để mua ma túy từ Hà Thị Pớt.
Nhận được tiền cọc, Bớt đã mua số ma túy trên từ một người đàn ông người Lào.
Không rõ tên, địa chỉ cụ thể, rồi chia nhỏ, đóng gói lẫn vào các loại hàng hóa.
Gửi xe khách xuống thành phố Thanh Hóa cho lẹ.
Việc này được Hà Văn Khôi hướng dẫn và trực tiếp gửi hàng qua xe khách.
Rút tiền đặt cọc mua ma túy.
Hà Thị Hồng là người nhận tiền đặt cọc mua ma túy tử Lệ.
Sau đó chuyển vào tài khoản ngân hàng của bố đẻ là Hà Văn Khôi.
Đưa cho mẹ là Hà Thị Pớt đi mua ma túy về bán.
Ngoài ra Hồng còn liên lạc thông báo thời gian gửi ma túy qua xe khách.
Từ thị trấn Mường Lát xuống thành phố Thanh Hóa.
Và cung cấp số điện thoại xe khách cho Lệ để chủ động liên hệ lấy ma túy.
Trong vụ án này, Nguyễn Thị Nhật Lệ và Hà Thị Pớt giữ vai trò thứ nhất.
Chịu trách nhiệm về tổng 854,27 gam ma túy.
Hà Văn Khôi, Hà Thị Hồng là đồng phạm giúp sức, giữ vai trò thứ hai và thứ ba.
Tống Thị Bích khai nhận chỉ đặt mua một bánh heroin từ Lệ về cho Trần Quang Tiến.
Sống chung như vợ chồng với Bích để Tiến sử dụng.
Do vậy, Bích phải chịu trách nhiệm độc lập về hành vi mua bán trái phép.
Một bánh heroin cùng Nguyễn Thị Nhật Lệ.
Trước đó, Nguyễn Thị Nhật Lệ đã bị Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Thanh Hóa tuyên phạt 8 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ra trại vào ngày 31 tháng 8 năm 2004 đã được xóa án tích.
Hà Văn Khôi cũng đã bị Tòa án Nhân dân huyện Mường Lát xử phạt 19 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy vào năm 2019, chưa được xóa án tích.
Trước đó, ngày 29 tháng 8 năm 2002, Khôi bị Tòa án Nhân dân tối cao.
Xử phạt 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Khôi chấp nhận án xong ngày 29 tháng 8 năm 2005.
Đã được xóa án tích.
Tại phiên tòa, cả năm bị cáo đều thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội.
Ăn năn hối lỗi và mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử nhận định đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm phạm và ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Xâm phạm đến chính sách độc quyền quản lý các chất ma túy của nhà nước.
Các bị cáo biết hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi phạm tội.
Nên cần phải được xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt ba bị cáo Nguyễn Thị Nhật Lệ.
Hà Thị Bớt và Hà Văn Khôi cùng mức án chung thân.
Hà Thị Hồng 16 năm 6 tháng tù, Tống Thị Bích 16 năm tù.
Ngoài ra, các bị cáo còn phải chịu hình phạt bổ sung.
Nộp 5 triệu đồng vào ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.